Thưa quý vị, sau 30 năm bôn ba tìm đường cứu nước, đầu mùa xuân năm một nghìn chín.
Lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc rời Trung Quốc về nước.
Đối với dân tộc Việt Nam, mùa xuân năm ấy thực sự là một mùa xuân lịch sử, một mùa xuân diệu kỳ.
Người trở về trực tiếp lãnh đạo cách mạng Việt Nam, mang theo sắc xuân bất diệt cho đất nước.
Sau một thời gian khảo sát tìm hiểu với tầm nhìn chiến lược của một vị lãnh tụ thiên tài.
Người đã phát hiện Cao Bằng là nơi hội tụ đủ cả thiên thời, địa lợi và nhân hòa.
Để xây dựng căn cứ địa cách mạng, nơi khởi nguồn cho công cuộc cách mạng giải phóng dân tộc.
ngày hai mươi tám tháng một năm một nghìn chín trăm mười năm
Năm 1941, lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc và các đồng chí Lê Quảng Ba, Phùng Chí Kiên, Thế An, Đặng Văn Cáp, Hoàng Văn Lộc.
Vượt qua mốc 108 biên giới Việt Nam Trung Quốc về đến Pác Bó, xã Trường Hà, Hà Quảng, Cao Bằng.
Đến cột mốc biên giới 108, bác dừng lại cúi đọc những dòng chữ khắc sâu trên đá.
Rồi đứng lặng hồi lâu, hướng tầm mắt nhìn về phía giải đất Tổ quốc điệp trùng.
Đất nước Việt Nam trải qua bao đau thương, đổ bao nhiêu là máu và nước mắt.
Nhưng cảnh tượng điệp trùng vẫn tỏa lên một sức sống bất diệt.
Nhà thơ Chế Lan Viên đã diễn tả lại hình ảnh ấy bằng những câu thơ đầy xúc động trong bài thơ.
Người đi tìm hình của nước.
Kìa bóng Bác đang hôn lên hòn đất, lắng nghe trong màu hồng hình đất nước phôi thai. Cao Bằng đây là một cái mảnh đất địa linh nhân kiệt.